Thời gian qua, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã mở nhiều đợt tấn công truy quét các ổ nhóm tội phạm hình sự.
Để bảo đảm an ninh trật tự và đem lại sự bình yên cho người dân.
Kiên quyết không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Các ổ nhóm tội phạm bị triệt phá trong thời gian qua hầu hết đã sử dụng công nghệ cao.
Như internet, mạng xã hội để thực hiện các hành vi phạm pháp.
Vụ án sản xuất và tiêu thụ ma túy lớn, thầu đề, đá gà, sóc đĩa, lừa đảo.
Cho vay nặng lãi, bắt giữ người trái phép.
Đường dây mua bán dâm cao cấp gồm các hoa hậu của các cuộc thi sắc đẹp.
Người mẫu nổi tiếng tham gia.
Điển hình như vụ án ngày 13 tháng 9, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã triệt phá ổ cờ bạc.
Bằng hình thức sóc đĩa quy mô lớn tại quận Gò Vấp với số tiền cá cược hàng tỷ đồng.
Do đối tượng Nguyễn Trung Thành, sinh năm 1990, quê ở Thanh Hóa cầm đầu.
Ổ cờ bạc này gồm hàng chục đối tượng tạo thành đường dây cá cược.
Móc nối cho các con bạc mê đỏ đen chơi sóc đĩa trong cả nước với nhiều đối tượng tham gia.
Vụ án phát hiện hơn 100 đối tượng sử dụng ma túy trái phép tại quán bar 396.
Địa chỉ 396 Lê Văn Lương, phường Tân Hưng, quận 7 vào lúc rạng sáng ngày 16 tháng 9.